Sau khi nhận được nguồn vốn hỗ trợ từ ngân sách nhà nước, ngày hôm nay tại tỉnh Tiền Giang.
Hợp đồng tín dụng dự án BOT cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận đã được ký kết giữa các ngân hàng và chủ đầu tư.
Đây là dự án gặp không ít khó khăn trong nhiều năm trước khi có chủ đầu tư mới.
Sau khi tập đoàn Đèo Cả tiếp nhận dự án với vai trò là chủ đầu tư, dự án được tái khởi động.
Sau hơn 5 tháng đàm phán và thực hiện các yêu cầu ngân hàng đưa ra và các bước thực hiện thẩm định theo đúng quy định nhà nước.
Hãy cho một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho sự ký kết hợp đồng. Lễ ký kết lần này, tổng vốn cam kết cho vay của các ngân hàng cho dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận là 6.686 tỷ đồng.
Trong đó Vietinbank là 3.300 tỷ đồng, BIDV là 1.500 tỷ đồng, Agribank là 1.000 tỷ đồng và VPBank là 886 tỷ đồng.
Sự kiện này khẳng định sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ và năng lực quản trị của chủ đầu tư tại dự án trọng điểm này.
Sau khi nguồn vốn được khơi thông, doanh nghiệp dự án đã ngay lập tức tổ chức lập lại tiến độ thi công.
Trên cơ sở giữ nguyên mốc hoàn thành dự án vào quý 2 năm 2021 và điều chỉnh một số hạng mục bảo đảm thông tuyến vào cuối năm 2021.
Về trách nhiệm của mình, chúng tôi phải ý thức là phải xây dựng lại cái tiến độ nó sát hơn.
Cái việc cụ thể là chúng tôi đã thực hiện 3 ca liên tục và ngay cái ngày Tết Dương lịch này chúng tôi không nghỉ.
Tết âm lịch chúng tôi cũng không nghỉ và chúng tôi sẽ làm xuyên Tết để chi? Để làm sao sớm một ngày thông được cái tuyến này.
Thì người dân sẽ.
Sẽ cảm thấy yên tâm hơn, mà ngay bản thân những cái nhà đầu tư hoặc là ngân hàng.
Những người mà họ bỏ vốn ra họ cũng cảm thấy là yên tâm và hài lòng những cái mà họ đã đầu tư cho chúng ta.
Tính đến thời điểm này đã có trên 50 cây cầu trên tuyến đã ra hình hài.
Với 45 km nền đất yếu đang được cắm bắc thấm, trải vải địa kỹ thuật và đắp cát gia tải.
Khối lượng thi công của dự án hiện đã đạt 27%, tăng 17% trong thời gian 6 tháng.
Có sự vào cuộc của tập đoàn Đèo Cả. Trong khi suốt 10 năm trước đó, dự án chỉ vỏn vẹn đạt 10.
Giá trị hợp đồng.